Thưa quý vị, ngay sau khi xảy ra vụ việc gần 200 đối tượng bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy.
Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh Sóc Trăng đã họp khẩn ngành chức năng tìm giải pháp khắc phục.
Trong đó chủ yếu tuyên truyền, vận động các đối tượng, gia đình đưa con em trở lại cơ sở cai nghiện.
Qua đó đã có nhiều đối tượng đến cơ quan công an gần nhất trình diện và được đưa lại cơ sở cai nghiện.
Nói về hành động thiếu suy nghĩ của mình, một trại viên của Trung tâm Cai nghiện Ma túy Sóc Trăng cho biết.
Chiều hôm 24 tháng 2, thấy các trại viên khác ẩu đả rồi tập trung đông người tràn ra phía cổng.
Nên đi theo và đi bộ tắt đường đồng về tới nhà ở xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú.
Sau khi về nhà được gia đình động viên nên đã đến trình diện với cơ quan công an địa phương.
Người ta trong phụ ra hết rồi mình giờ không dám ở trong, chạy ra theo đằng sau, chạy về.
Về tới nhà xong để kêu người nhà điện cho công an trình diện.
Tối về tới nhà sáng là công an làm việc xong đưa vô.
Trong sáng 26 tháng 2, các học viên đã trốn trại liên tục được gia đình.
Địa phương đưa trở về trại cai nghiện. Hầu hết đều nhận ra việc làm sai trái của mình.
Tuy nhiên, theo cán bộ trung tâm và lực lượng chức năng thì không loại trừ một số đối tượng sau khi.
Trốn trại sẽ đi khỏi địa bàn, nhất là những đối tượng đã có tiền án, tiền sự hoặc đang có hồ sơ liên.
Quan đến vụ án khác.
Trong phòng 14 thằng mà nó ra, nó không lẽ ra hết, thằng con ở lại rồi nó ra. Rồi cái vận động nói với.
Ráng cho nó vô lại đi, đặng cho ra sớm chứ ra ngoài nữa sao người ta bắt chồng án thêm.
Cơ sở vận động gia đình, cái hai nữa là gia đình học viên tự giác đưa vô. Nghĩa là hiện nay thì nếu mà công an đưa vô tiếp tục ban đó là 101.
Thì cũng báo thì cái số mà học viên mà vô trình diện thì mà ở đây cơ sở cũng phân ra hai loại. Một thì trình diện thì mình.
một thì trình viện đó thì mình ở một cái cho về cái khu trình viện

Còn cái số mà công an bắt thì mình đưa vô cái khu để mà tách ly, giống như là mình xử lý hình thức kỷ luật.
Hiện vụ việc đang được sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo địa phương tăng cường công tác vận động tuyên truyền gia đình các đối tượng và phối hợp cơ quan chuyên môn khẩn trương vận động những học viên còn lại quay lại cơ sở.